Thưa quý vị, ngày 6 tháng 7, các quan chức Mỹ cho biết hai lính cứu hỏa đã thiệt mạng do mắc kẹt trong lúc đang dập lửa trên một con tàu chở hàng cập cảng Newark ở thành phố Newark, bang New Jersey.
Thị trưởng thành phố Newark cho biết tàu trên đang chở khoảng 5.000 phương tiện cơ giới. Ngọn lửa bùng lên ở nhiều ô tô đỗ tại các tầng cao của con tàu vào tối ngày 5 tháng 7.
Lực lượng cứu hộ từ các đơn vị cứu hỏa trên khắp bang New Jersey đã đến hỗ trợ dập lửa cũng như tìm kiếm hai lính cứu hỏa bị mắc kẹt trong đám cháy. Tuy nhiên không may, cả hai đều không qua khỏi.
Trong khi đó, CBS News dẫn lời phát ngôn viên cơ quan an toàn công cộng nêu rõ, phần lớn ngọn lửa đã được dập tắt.
Nhưng các đội cứu hỏa vẫn ứng trực đề phòng nguy cơ lửa có thể bùng lại. Cảng Newark gần thành phố New York thuộc cảng vụ New York và New Jersey.
Đây là một trong những cảng lớn nhất tại Mỹ và là một trong những cảng tấp nập nhất ở bờ biển phía đông nước này.
Còn tại Đức, ngày hôm qua, cảnh sát nước này đã bắt giữ 7 đối tượng nghi thành lập một tổ chức khủng bố với mục đích tiến hành các cuộc tấn công gây chấn động tự tự như ở tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Theo lực lượng chức năng, các đối tượng đã quen biết nhau từ lâu và nhập cảnh vào Đức từ Ukraine ngay sau khi cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine bùng phát.
Các nghi phạm đã thành lập tổ chức khủng bố vào tháng 6 năm 2022 và đang xem xét các mục tiêu tấn công tại Đức cũng như tìm cách mua vũ khí.
Một số đối tượng đang quyên tiền cho tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng IS kể từ tháng 4 năm 2022 và nhiều lần chuyển tiền ra nước ngoài cho IS.
Ngoại trưởng Thụy Điển và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ ngày hôm qua đã có cuộc gặp tại trụ sở Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO ở Bruxelles, Bỉ, trong nỗ lực khai thông những bế tắc để nước này trở thành thành viên khối quân sự của phương Tây.
Cuộc đàm phán do Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg thúc đẩy với sự tham dự của các quan chức tình báo và an ninh hai nước.
Tại cuộc gặp, ông Stoltenberg cho biết lãnh đạo Thụy Điển và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ gặp nhau vào ngày 10 tháng 7 tới tại Litva, một ngày trước thềm hội nghị thượng đỉnh NATO.
Nhằm thu hẹp khoảng cách giữa hai bên.
Về phần mình, Ngoại trưởng Thụy Điển bày tỏ hy vọng sẽ có những quyết định tích cực được đưa ra vào tuần tới.
Còn Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng Stockholm cần cho thấy những thay đổi pháp lý đã được áp dụng.
Thụy Điển đã nộp đơn xin gia nhập NATO từ năm ngoái, song đến nay Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ vẫn chưa phê chuẩn tư cách thành viên của nước này.
Budapest cho hay sẽ không cản trở Stockholm nếu Ankara chấp thuận.
Bộ Ngoại giao Phần Lan thông báo tiếp tục hạn chế hoạt động đi lại không thiết yếu của công.
Dân Nga đến và đi qua Phần Lan đến các quốc gia khác trong khu vực Schengen.
Đồng thời siết chặt hạn chế đối với những người thuộc diện đi công tác, người sở hữu bất động sản và sinh viên.
Thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Phần Lan nêu rõ, công dân Nga thuộc diện đi công tác sẽ chỉ được nhập cảnh Phần Lan.
Và phải chứng minh có lý do thực sự cần thiết đến nước này.
Những người thuộc diện này không được quá cảnh Phần Lan để đến các nước khác.
Người sở hữu bất động sản tại Phần Lan cũng phải chứng minh lý do cần có mặt tại nước này.
Trong khi đó, sinh viên chỉ được đến Phần Lan để tham gia các chương trình hoặc nghiên cứu được cấp bằng, chẳng hạn như chương trình trao đổi.
Trước đó cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga đã tuyên bố trục xuất 9 nhà ngoại giao Phần Lan và đóng cửa lãnh sự quán Phần Lan tại Saint Petersburg.
Quy định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2023.
Đáp lại, Tổng thống Phần Lan trên trang Twitter cá nhân tuyên bố quốc gia Bắc Âu này đang chuẩn bị các biện pháp đáp trả.
Theo đó ám chỉ việc đóng cửa lãnh sự quán Nga ở Turku, phía tây Phần Lan.
Ngày 6 tháng 7, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Moscow đã cho phép đại sứ Mỹ tại Nga thăm phóng viên Evan Gershkovich của tờ Wall Street Journal đang bị giam giữ trên cơ sở trao đổi có đi có lại.
Phía Nga thông báo đại sứ Mỹ tại Nga Lynne Tracy trong tuần này đã có lần thứ hai thăm ông Gershkovich kể từ khi ông bị giam giữ vào tháng 3 với cáo buộc gián điệp.
Cùng ngày, các nhân viên Đại sứ quán Nga đã được cấp quyền tiếp cận với ông.
Vladimir Dunaev, một công dân Nga đang bị giam giữ trước khi xét xử ở Ohio với tội danh tội phạm mạng.
Trước đó, ngày 30 tháng 3, Tòa án quận Lefortovsky ở thủ đô Moscow đã ra lệnh tạm giam 2 tháng đối với nhà báo Gershkovich vì nghi ngờ làm gián điệp.
Thông báo của tòa nêu rõ, ông Gershkovich bị tạm giam trong thời gian 1 tháng 29 ngày đến ngày 29 tháng 5 năm 2023 để chờ xét xử.
Hôm 23 tháng 5, Tòa án Nga đã quyết định gia hạn 3 tháng thời gian giam giữ đối tượng này.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga cho biết, phóng viên Gershkovich sinh năm 1991 đã bị tạm giữ tại Yekaterinburg với cáo buộc do thám khi đang tìm cách có được các thông tin mật.
Thông báo nêu rõ ông Evan Gershkovich bị tình nghi do thám phục vụ những lợi ích của chính phủ Mỹ và thu thập thông tin về một doanh nghiệp thuộc tổ hợp công nghiệp quốc phòng Nga.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen ngày hôm qua đã đến Trung Quốc, bắt đầu chuyến thăm 4 ngày từ ngày 6 cho tới ngày 9 tháng 7.
Chuyến thăm được mong đợi là một phần trong nỗ lực của Tổng thống Mỹ Joe Biden nhằm tăng cường liên lạc Mỹ-Trung, ổn định mối quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Dự kiến, Bộ trưởng Tài chính Mỹ sẽ cùng các quan chức cấp cao Trung Quốc thảo luận nhiều vấn đề góp phần điều chỉnh mối quan hệ giữa hai nền kinh tế, vốn được đánh giá là căng thẳng nhất kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Nhiều nhận định cho rằng bà Yellen sẽ đưa ra thảo luận các vấn đề liên quan đến chất bán dẫn và luật chống gián điệp mới của Trung Quốc.
Theo Bộ Tài chính Mỹ, các cuộc thảo luận sẽ tập trung vào quản lý có trách nhiệm các mối quan hệ song phương, liên lạc trực tiếp về các vấn đề gây quan ngại và phối hợp giải quyết các thách thức toàn cầu.
Chuyến đi được mong đợi của bà Janet Yellen diễn ra vài tuần sau chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Nhiều chuyên gia kỳ vọng các chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy cuộc gặp có thể diễn ra giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC vào tháng 11 tới tại Mỹ.
Các nghị sĩ Pháp ngày hôm qua kêu gọi chính phủ cấm TikTok nếu nền tảng chia sẻ video này không làm rõ cơ cấu quản lý hiện nay.
Động thái này diễn ra sau khi chính quyền của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng mạng xã hội là nơi tiếp tay cho các vụ bạo loạn trong gần một tuần qua.
Một ủy ban điều tra của Thượng viện Pháp được thành lập nhằm xem xét cách thức xử lý dữ liệu và chiến lược gây ảnh hưởng.
Của TikTok. Ủy ban này cũng gia hạn cho TikTok đến tháng 1 năm 2024 phải làm rõ các vấn đề nêu trên, nếu không sẽ cấm nền tảng này tại Pháp và có thể cả ở châu Âu.
Các thượng nghị sĩ cũng ủng hộ ý tưởng chặn mạng xã hội trong thời điểm khủng hoảng và đề xuất TikTok buộc phải tăng cường kiểm duyệt trong trường hợp bạo lực bùng phát trong tương lai.
Các khuyến nghị này có thể được xem xét bổ sung thành các điều luật trong mùa thu năm nay, từ đó có thể áp dụng đối với các nền tảng truyền thông xã hội khác.
Thưa quý vị, Đông Nam Á là khu vực thường xuyên phải đối mặt với những đợt nắng nóng kỷ lục.
Trong đó tại Indonesia, nhiệt độ tăng cao, nhà ở không được cách nhiệt, chi phí mua và vận hành các thiết bị làm mát cao, cũng như nguồn cung cấp điện không ổn định đang đe dọa đến sức khỏe và sinh kế của hàng chục triệu cư dân sống tại các thành thị.
Trong bối cảnh đó, một giải pháp bền vững với chi phí thấp giúp giảm nhiệt độ ở mức dễ chịu hơn với người dân đang được triển khai.
Mời quý vị cùng tìm hiểu về giải pháp này.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Văn phòng tư vấn kiến trúc Aksen có trụ sở tại Bandung, Indonesia, từ năm ngoái đã bắt đầu thử nghiệm sơn mái nhà bằng một loại vật liệu đặc biệt với khả năng làm mát cho tòa nhà.
Đó là vào mùa hè khi thành phố ghi nhận mức nhiệt ngoài trời cao kỷ lục, có lúc tới 51 độ.
C. Outside was 51 degree, electricity too. Sau khi sơn lớp phủ Be Cool trên mái.
Nhiệt độ trong phòng đã giảm từ khoảng
nhiệt độ trong phòng đã giảm từ khoảng ba mươi hai độ xuống còn hai mươi năm đến hai mươi bảy độ
Lợi ích là chúng tôi không phải sử dụng điều hòa.
Dù không tính toán chính xác mức giảm hóa đơn tiền điện, nhưng chúng tôi đã tiết kiệm được khá nhiều.
Hiện chúng tôi cũng chỉ phải bật quạt vào giữa trưa.
Accent là một trong những cơ sở tham gia vào dự án của Cool Roofs Indonesia.
Dự án được khởi động từ năm 2019 trong khuôn khổ cuộc thi toàn cầu Thử thách triệu mái nhà mát mẻ.
Nhằm mở rộng quy mô sử dụng mái nhà.
Chống nắng nóng ở các nước đang phát triển.
Từ đó đến nay, hàng chục tòa nhà với hơn 70.000 mét vuông mái nhà tại 15 thành phố.
Đã được phủ vật liệu chống nhiệt và nhận được nhiều đánh giá tích cực.
Tại Bandung, hầu hết diện tích là các tòa nhà và khu dân cư.
Chỉ có khoảng 10% là không gian mở, nên mái nhà mát được đánh giá rất tích cực.
Chúng tôi đang cố gắng phổ biến sản phẩm này đến các thành phố nóng bức nhất.
Sơn chống nhiệt có tên là Be Cool.
Bao gồm một lớp sơn lót khô trong 30 phút.
Cùng một lớp phủ có thể phản xạ 84% năng lượng mặt trời và phân tán đến 90% nhiệt lượng hấp thụ.
Một bộ 40 kg sơn lót và sơn phủ có giá hơn 4,3 triệu đồng.
Có thể bao phủ diện tích từ 120 đến 160 m2, tùy thuộc vào khả năng thấm hút của vật liệu mái.
Mức giảm nhiệt độ còn phụ thuộc vào kiểu tòa nhà, vật liệu và thiết kế.
Có thể nhiệt độ bề mặt thấp hơn 3 đến 4 độ.
Trong khi nhiệt độ phòng chỉ giảm 1 đến 1,5 độ. Tuy nhiên, cảm giác vẫn dễ chịu hơn đáng kể.
Hiện cơ sở của Cool Roofs Indonesia có thể sản xuất 4.000 kg sơn hàng ngày.
Hai cơ sở nữa dự kiến sẽ được thành lập trong năm nay.
Ngoài việc kinh doanh, 10% sản lượng sẽ dành cho các dự án xã hội.
Và miễn phí sử dụng cho các tòa nhà công cộng như trường học, trại trẻ mồ côi hay cơ sở tôn giáo.
Theo các chuyên gia, nếu được triển khai rộng rãi.
Những mái nhà mát mẻ có thể làm giảm nhiệt độ xung quanh cục bộ.
Và góp phần hạn chế hiệu ứng đảo nhiệt đô thị.
Nhiều khu vực ở Đông Nam Á đang ghi nhận các mức nhiệt cao kỷ lục.
Và những kỷ lục này sẽ còn bị phá vỡ trong những năm tới.
Mọi quốc gia đều hiểu nhiệm vụ cấp bách phải thích nghi với biến đổi khí hậu.
Khi trời nắng nóng, phản ứng của mọi người tất nhiên sẽ là tăng sử dụng các thiết bị điện như điều hòa.
Thế nhưng chính điều này sẽ gây tác động khiến nhiệt độ ngày càng tăng.
Do đó, những biện pháp ứng phó mà không đặt gánh nặng lên hệ thống năng lượng là rất cần thiết.
Hơn 2 tỷ mét vuông diện tích dân cư sinh sống mới dự kiến sẽ được xây dựng trên khắp Indonesia vào năm 2030.
Cùng với đó, sẽ có thêm 22 triệu máy điều hòa không khí mới dự kiến được lắp đặt.
Trước thực tế này, việc mở rộng quy mô áp dụng mái nhà chống nhiệt.
Và các giải pháp làm mát thân thiện với môi trường khác sẽ góp phần giảm đáng kể nhu cầu năng lượng.
Và giúp thêm hàng triệu người tiếp cận được với khả năng làm.